Hợp khác là F1 của bệnh nhân NTH là chị DTMP, 28 tuổi, ở trung cư 176 Định Công, Hoàng Mai. Chị là nhân viên bán hàng tại cửa hàng DNH tại 218 Lê Trọng Tấn. Ngày 29 tháng 8, chị được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính.
cộng dồn số mắc tại hà nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày hai mươi bảy tháng bốn đến nay là ba một trăm chín mươi bốn ca
Tế Cam Ranh, Khánh Hòa. Ngày 28 tháng 8, anh xuất hiện sốt, mỏi người, giảm vị giác. Ngày 29 tháng 8, anh đến bệnh viện Thăng Long làm xét nghiệm, kết quả dương tính. Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 3.194 ca. Trong đó, số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.546 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 1 648 ca.